Thưa quý vị, Công an thành phố Thanh Hóa liên tiếp triệt phá bắt giữ nhiều vụ buôn bán sản xuất pháo nổ liên tỉnh.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay do nhiều đối tượng tham gia, thu giữ hàng tấn pháo nổ, thuốc pháo, bột thuốc pháo và các dụng cụ để sản xuất pháo.
Ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã đồng loạt bắt giữ 5 đối tượng gồm Võ Công Phước, Nguyễn Văn Hưng, Bùi Khắc Lâm, Đỗ Văn Long và Lý Đình Khang.
Thu giữ 70 kg pháo nổ các loại, 20 kg thuốc pháo.
Từ tháng 10 năm 2023 cho đến nay, các đối tượng đã nhập lậu pháo từ Trung Quốc về Việt Nam và bán ra thị trường hơn 5 tấn pháo nổ các loại.
Tiếp đó vào ngày 8 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán hàng giả là pháo hoa của Bộ Quốc phòng.
Trong đó Trịnh Đức Anh chú tại thành phố Hà Nội là đối tượng trực tiếp điều hành đường dây.
Từ tháng 10 năm 2023 đến nay, bọn chúng đã câu kết với nhau để sản xuất và tung ra thị trường nhiều tấn pháo hoa giả với tổng số tiền giao dịch.
Hơn 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai đã ban hành kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 11 bị can trong vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 6004D thuộc Công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Tuấn.
Các bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ gồm Lương Minh Tú cùng với 8 đăng kiểm viên.
Cơ quan công an cũng đề nghị truy tố Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm.
Dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T và Lê Tín Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang cùng về tội đưa hối lộ.
Năm 2022, trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm các phương tiện là xe ô tô.
Lương Minh Tú với vai trò là giám đốc đã chỉ đạo bàn bạc thỏa thuận với các đăng kiểm viên.
Thực hiện việc nhận tiền của các chủ xe để bỏ qua lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật để cho xe được đăng kiểm với số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ ba người trong một gia đình tử vong tại Cà Mau.
Vào ngày 12 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã có quyết định khởi tố bị can.
Đối với Bùi Vũ Khoa, 23 tuổi, trú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Khai nhận với cơ quan cảnh sát điều tra, bị can Bùi Vũ Khoa cho biết.
Nguyên nhân giết chị Khương, 38 tuổi, trú tại huyện Cái Nước là do quá trình sinh sống với nạn nhân.
Có nhiều bế tắc uất ức trong lòng, Khoa có ý định giết chị Khương rồi tự tử để giải thoát cho cả hai.
Với ý định đó, khoảng 7 giờ ngày 26 tháng 11, Khoa đã dùng tay xiết cổ nạn nhân đến chết.
Tuy nhiên sau đó Khoa không đủ can đảm để tự tử. Khoa cho rằng những đau khổ của hai vợ chồng.
Đều xuất phát từ cha mẹ vợ nên đã giết bố mẹ chị Khoa để trả thù.
Một băng nhóm cướp giật manh động trên địa bàn quận Tân Phú, thành.
Hồ Chí Minh vừa bị xóa sổ. Nhóm này có từ 3 tới 4 đối tượng và con mồi mà chúng chuyên nhắm tới.
Đó là các cô gái trẻ lơ là bảo vệ tài sản trong quá trình tham gia giao thông.
Ba đối tượng gồm Đặng Tuấn Linh sinh năm 1990, Nguyễn Ngọc Hợp sinh năm 2003 và Trần Cường sinh năm một nghìn chín.
Chín trăm chín mươi sáu, thường thuê phòng trọ giá rẻ, khách sạn, lưu trú sống cùng nhau. Cả ba đều là những con nghiện.
Ma túy nặng, lý lịch bất hảo. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại khách sạn và nhà riêng, thu giữ.
Tùy thân của các nạn nhân, tăng vật của các vụ cướp trước đó.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Ubnd tp Cần Thơ vừa tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cấp thành phố năm 2023.
Theo tình huống giả định tại bồn chứa khí hóa lỏng số 2 của công ty cổ phần kinh.
Răng khí miền Nam chi nhánh miền Tây bị sét đánh trúng dẫn đến hư hỏng, một lượng lớn khí ga phát tán.
Ra môi trường bên ngoài gây cháy. Trong lúc hoảng loạn, tài xế xe ô tô tải đang nhập nguyên liệu.
Tại trạm xuất đạp nhầm chân ga khiến cho xe lao thẳng vào khu vực chiết nạp, sau đó đâm thẳng vào.
Xe ô tô tải đang đi ngược chiều dẫn đến cháy lớn. Số người cần cứu hộ là 90 người. Lực lượng phòng.
Cháy chữa cháy tại chỗ đã nhanh chóng thực hiện phương châm 4 tại chỗ, đồng thời báo tin cho lực lượng.
Chuyên nghiệp cùng phương tiện đến hỗ trợ. Sau 60 phút đám cháy được dập tắt, các đơn vị liên quan.
Tiến hành tìm kiếm nạn nhân, cấp cứu, tổ chức điều tra và khắc phục hậu quả vụ cháy. Theo đánh giá.
Của ban chỉ đạo, ban tổ chức, đợt diễn tập đã thực hiện theo đúng mục tiêu đặt ra, góp phần nâng cao.
Khả năng lãnh đạo chỉ đạo, công tác tổ chức thực hiện, phối hợp hiệp đồng tác chiến và khả năng.
Vận hành các trang thiết bị phương tiện của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp, đảm bảo hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, giữ gìn an ninh an toàn.
Trật tự trên địa bàn thành phố.
Công an tỉnh Hưng Yên đã tổ chức lễ ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Theo kế hoạch, đợt cao điểm diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Công an các đơn vị địa phương huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp công tác.
Trong đó tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, quản lý tốt địa bàn đối tượng.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, không để bị động, đột xuất bất ngờ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Và các hoạt động của lãnh đạo Đảng, nhà nước tại địa phương.
Nhất là thời điểm trước, trong và sau Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân và các lễ hội đầu năm.
Ngay trong buổi lễ, các lực lượng đã diễu hành trên các tuyến đường.
Nhằm tuyên truyền công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Giữ gìn trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Sau lễ ra quân của công an tỉnh, công an các huyện, thành phố, thị xã.
Đã đồng loạt tổ chức lễ gia quân theo kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay ngày 12 tháng 12, bất ngờ xảy ra một vụ cháy nhà trọ 4 tầng.
Trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, tp hcm.
12 người đã được lực lượng chức năng giải cứu, hướng dẫn thoát nạn.
Ngọn lửa cùng với khói đen bốc lên nghi ngút, sức nóng lan rộng ra khu vực.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tp hcm nhanh chóng điều 9 xe chuyên dụng cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường xử lý đám cháy.
Lực lượng chức năng cứu được hai người ra ngoài, trong đó có người bị thương.
Đồng thời hướng dẫn cho 10 người khác thoát nạn an toàn.
Sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm ngày thứ hai.
Đối với 4 bị cáo liên quan trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án.
8E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Sau hơn một ngày đưa ra xét xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng, cựu chủ tịch UBND tỉnh.
Từ 5 đến 6 năm tù, bị cáo Lê Đức Vinh, cựu chủ tịch UBND tỉnh, Đào Công Thiên.
Cựu Phó Chủ tịch tỉnh, Võ Tân Thái, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng mức án 3 đến 4 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Tại tòa, bị cáo Lê Đức Vinh, Võ Tấn Thái xin xét xử vắng mặt.
Vì lý do sức khỏe. Theo cáo trạng, bốn bị cáo trên đã vi phạm pháp luật trong quản lý nhà nước.
Và để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang được thực hiện dự án nhà ở.
Không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án dẫn đến thiệt hại.
Cho ngân sách nhà nước hơn 137,7 tỷ đồng.
Một băng nhóm cướp giật manh động trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị xóa sổ. Nhóm này có từ 3 đến 4 đối tượng và con mồi mà chúng chuyên nhắm đến.
Là các cô gái trẻ lơ là bảo vệ tài sản trong quá trình tham gia giao thông để ra tay.
Ba đối tượng gồm Đặng Tuấn Linh sinh năm 1990, Nguyễn Ngọc Hợp sinh năm 2003.
Và Trần Cường sinh năm 1996 thường thuê phòng trọ giá rẻ, khách sạn, lưu trú, sống cùng nhau.
Cả ba đều là những con nghiện ma túy nặng, lý lịch bất hảo. Khám xét khẩn cấp nơi.
của các đối tượng
Các đối tượng tại khách sạn và nhà riêng, thu giữ nhiều giấy tờ tùy thân của các nạn nhân.
Tăng vật của các vụ cướp trước đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Long, 27 tuổi, để tiếp tục điều tra.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Để có tiền mua ma túy và tiêu xài cá nhân, Long cùng với Hồ Nhục Sáng cướp giật điện thoại.
Của người đi đường. Tài sản cướp được, các đối tượng đem bán được 2 triệu đồng rồi chia nhau.
Tiêu xài. Khi nạn nhân gọi điện yêu cầu trả căn cước công dân thì Long bắt phải chuộc 1 triệu đồng.
Sau nhiều lần thương lượng, bị hại đã chuyển cho Long 500.000 đồng. Đối tượng đã thuê shipper.
Giao căn cước công dân cho nạn nhân. Nguyễn Hoàng Long đã bị bắt khẩn cấp, còn Hồ Nhục Sáng.
Đang được kêu gọi nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Công an tp Huế phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Làm việc với người sử dụng Facebook Loa Phường Phố Huế liên quan đến hành vi đăng thông tin sai sự thật.
Gây dư luận xấu, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, một Facebook có tên là Loa Phường Phố Huế có đăng nội dung sai sự thật nhằm mục đích.
Câu like, câu view tạo dư luận xấu trong xã hội, gây mất an ninh trật tự.
Quá trình xác minh, người sử dụng trang Facebook có tên là Loa Phường Phố Huế.
Được biết, người đó tên là Nguyễn Tuấn Đức, sinh năm 2003, chú phường An Tây, thành phố Huế.
Tại cơ quan chức năng, Đức khai do thiếu kiểm chứng thông tin nên đã đăng thông tin sai sự thật.